Thưa quý vị khán giả, với tinh thần làm việc đầy nhiệt huyết và trách nhiệm cao nhất.
Công an tỉnh Phú Yên từ tỉnh cho đến cơ sở đã nỗ lực ngày đêm, quyết tâm và hoàn thành việc cấp 600.000 thẻ căn cước công dân cho người dân toàn tỉnh.
Đây vừa là trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm chính trị, vừa là mệnh lệnh công tác và cũng là danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Trụ sở UBND xã Hòa Thành, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã qua 22 giờ đêm.
Nhưng tại đây vẫn có gần 30 người dân ngồi đợi đến lượt làm hồ sơ căn cước công dân.
Giữa tiết trời oi ả của những đêm hè, các cán bộ chiến sĩ công an vẫn nhiệt tình hướng dẫn, xử lý thực hiện hàng loạt công đoạn cấp căn cước công dân.
Như kiểm tra hộ khẩu, chứng minh thư, chụp ảnh, lăn tay, so sánh dữ liệu, trao giấy xác nhận đã hoàn thành cho người dân.
Mặc dù mỗi người phải thực hiện nhiều công đoạn như vậy, nhưng trong thời gian giải quyết mỗi trường hợp cũng chỉ mất khoảng hơn 2 phút.
Tất cả đều nhằm mục tiêu tiết kiệm thời gian và giảm công sức đi lại cho người dân.
Từng ngày từng giờ cũng động viên anh em kịp thời và anh em cũng rất là cố gắng để thực hiện tốt.
Và thứ ba nữa là chúng tôi cũng đã đỡ mà hạn chế cái phiền hà cho người dân.
Thì chúng tôi cũng đã mời, thực hiện công tác là mời từng hộ, mời theo hộ và phát số theo hộ theo khung giờ khác nhau.
Khỏi phiền hà cho nhân dân.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị quan trọng này.
Ngay từ những ngày đầu thực hiện chiến dịch, lãnh đạo công an tỉnh Phú Yên đã tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Ưu tiên nguồn nhân lực, kinh phí, phương tiện triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đặc biệt từ ngày 10 tháng 3, Công an Phú Yên đã tăng cường lực lượng phương tiện.
Triển khai việc cấp căn cước công dân cả ngày lẫn đêm, cấp vào tất cả các ngày trong tuần.
Làm việc xuyên đêm với phương châm còn người dân thì còn làm.
Đầu tiên chúng tôi là có cái tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo các ngành các cấp.
Cùng phối hợp, cùng vào cuộc với lực lượng công an, vận động bà con đến làm căn cước công dân.
Và cái phương án thứ hai là chúng tôi trong lực lượng chúng tôi bố trí lực lượng là hành 2 ca.
Và đi là làm 24 trên 24 và đến từng cái hộ thôn buôn, đến vận động từng người dân để làm.
Tính đến hết ngày 21 tháng 6, toàn tỉnh đã thu nhận gần
95 hồ sơ cấp căn cước công dân, đạt tỷ lệ hơn chín mươi năm.
Trong đó có nhiều đơn vị có tốc độ làm hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử nhanh.
Chất lượng tốt, vượt chỉ tiêu đề ra như công an huyện Đồng Xuân, công an huyện Sơn Hòa, Phú Hòa, Sông Hinh.
Thời gian qua, ngoài việc trực tiếp đi kiểm tra, đôn đốc lãnh đạo, tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh, lãnh đạo công an tỉnh cũng thường xuyên gặp gỡ, động viên.
Và trao thưởng nóng cho các đơn vị có thành tích xuất sắc trong công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân. Với chủ trương và chỉ đạo chung của Bộ Công an, đặc biệt là Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính và Trật tự xã hội, thì lực lượng cảnh sát quản lý hành chính công an Phú Yên nói chung và công an các huyện nói riêng đã có nhiều cái mô hình, cái sáng kiến hay để mà thu thập dữ liệu quốc gia về dân cư cũng như là việc cấp căn cước công dân, đặc biệt là trong việc.
Cấp căn cước công dân, anh em đã đến từng nhà, đã đến từng buôn làng, chỗ nào dễ làm trước, khó làm sau.
Để làm sao mà có thể là cấp căn cước cho nhân dân được một cách tốt nhất.
Thời gian tới, cán bộ chiến sĩ công an Phú Yên tiếp tục ra sức thi đua.
Làm việc ngày đêm để hoàn thành đúng tiến độ thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Cùng với đó, Công an tỉnh Phú Yên cũng đang nỗ lực đồng bộ triển khai hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phấn đấu tới ngày 1 tháng 7.
Về cơ bản, hai hệ thống quan trọng này sẽ tạo ra những cú hích lớn về cải cách thủ tục hành chính.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội và đảm bảo an ninh quốc phòng tại địa phương.